Một phiên tòa khác cũng đang thu hút sự quan tâm của dư luận, xét xử Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC và 35 bị cáo vi phạm quy định về đấu thầu.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa và nhận hối lộ.
Vào sáng nay, hội đồng xét xử đã tập trung thời gian làm rõ các hành vi của nhóm bị cáo.
Tại các công ty quân xanh giúp AIC trúng các gói thầu dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Theo cáo trạng, để thuận lợi trong việc trúng gói thầu thiết bị y tế tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chỉ đạo Hoàng Thị Thúy Nga, Phó Tổng Giám đốc AIC và nhân viên mua hồ sơ mời thầu.
Lập hồ sơ dự toán cho cả công ty Quân Xanh và Quân Đỏ để công ty AIC trúng thầu.
Trong quá trình thực hiện hợp đồng, Nhan ký và chỉ đạo Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc AIC.
Ký các phụ lục hợp đồng, điều chỉnh điều khoản phạt hợp đồng trái quy định, gây thiệt hại hơn 3,5 tỷ đồng.
Trả lời thẩm vấn của chủ tọa phiên tòa, các bị cáo thuộc nhóm công ty Quân Xanh cho AIC đã thừa nhận hành vi.
Và cho rằng do muốn bán được các sản phẩm thiết bị y tế thì phải tham gia để làm quân xanh cho gói thầu này.
Các bị cáo đã nhận thức được hành vi sai phạm và chủ động hợp tác với cơ quan tố tụng để làm rõ nội dung vụ án, khắc phục hậu quả.